Bệnh viện Phổi Trung ương cho biết đã cấp cứu cho hai bệnh nhân sặc dầu diesel.
Hiện một bệnh nhân đã qua cơn nguy kịch, một người khác 23 tuổi vẫn tiên lượng khó.
Việc hút dầu bằng miệng là thói quen của nhiều người khi sửa xe hay chạy máy.
Họ chủ quan vì nghĩ hành động này hoàn toàn vô hại.
Nhưng thực tế, việc này có thể sẽ phải trả giá bằng cả tính mạng khi mà phổi bị dầu xâm nhập.
Các bác sĩ cho biết bệnh nhân này nhập viện trong tình trạng đau ngực, khó thở, sốt cao, tiên lượng xấu.
Rất may nhờ được rửa phổi kịp thời, đến nay sức khỏe đã ổn định hơn.
Trước đó, một bệnh nhân khác cũng dùng miệng hút dầu diesel và bị sặc.
Dù điều trị ở nhiều bệnh viện nhưng tình trạng sốt cao không thuyên giảm.
Anh được chuyển tới Bệnh viện Phổi Trung ương từ chiều ngày 17 tháng 7.
Đến nay tiên lượng còn khó do phổi có biểu hiện hoại tử.
Hiện nay nhiều người vẫn có thói quen dùng miệng hút xăng dầu trong quá trình vận hành.
Sửa chữa máy móc hoặc thiết bị công cụ có xăng dầu.
Việc làm này vô cùng nguy hiểm.
Hàng năm, Bệnh viện Phổi Trung ương vẫn tiếp nhận nhiều trường hợp vào điều trị vì bị xăng dầu xâm nhập vào phổi.
Các bác sĩ khuyến cáo tuyệt đối không dùng miệng để hút dầu diesel để tránh các trường hợp đáng tiếc xảy ra.